Làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ tư đang diễn ra khắp cả nước, nguy cơ xâm nhập len lỏi vào khu doanh nghiệp là rất lớn.
Để dịch bùng phát, nếu như để dịch bùng phát trong các khu công nghiệp thì sẽ dễ dẫn đến tình trạng doanh nghiệp nhà máy phải dừng sản xuất, công nhân phải nghỉ làm.